Trong 332 ca mắc đã có thêm 3 bệnh nhân, gồm 2 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và một bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi là 320 ca, chiếm 96.
Số ca còn đang điều trị là 12 ca, chiếm 3,6.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.136 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 151 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.087 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 902 người.